Tính đến ngày hôm nay ngày 26 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca nhiễm COVID-19 mới.
Như vậy là đã 40 ngày, Việt Nam bảo vệ được thành quả bước đầu trong công cuộc chống dịch COVID-19 là không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười.
Tính từ 18 h ngày 25 tháng 5 đến 6 h ngày 26 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 40 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 326 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 26 tháng 5 đã có số ca điều trị khỏi là 272 ca.
Số ca còn dương tính với SARS cov 2 là 43 ca. Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov 2 là 7 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS cov 2 là 4 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.739 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 54 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 12.
379 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.306 người.